Đu đủ là một loại cây phổ biến được trồng trên khắp nước ta, các bộ phận của cây từ lâu đã được dùng làm thuốc.
Tuy nhiên, với các bệnh lý ung thư, lá và hoa đu đủ chưa được chứng minh hiệu quả trên người.
Lá cây này được sử dụng để sát khuẩn, kháng nấm, kháng viêm, chữa sốt rét, trừ giun sán.
Nước hãm từ rễ cây được dùng trong điều trị các bệnh hoa liễu, trĩ và mụn cóc.
Sắc rễ uống lấy nước để cầm máu trong băng huyết, sỏi thận.
Còn đối với hạt của cây đu đủ cũng có tác dụng kháng khuẩn mạnh.
Hiện nay, từ thông tin chuyển miệng, một số các trang mạng xã hội đã đưa ra những công thức từ lá đu đủ để trị bệnh ung thư.
Như đun nước lá đu đủ tươi, nấu nước lá đu đủ đã phơi khô, sao khô hoặc cho thêm nhiều loại khác trong công thức.
Trong khi chưa dành về các công thức, chưa có đủ các bằng chứng khoa học để khẳng định.
Nhiều bệnh nhân ung thư đã tự tìm đến lá đu đủ như một phương thuốc chữa bệnh.
Và ngay sau đó, hẳn ai cũng lo ngại cho cái giá của việc sử dụng các bài thuốc truyền miệng thiếu cơ sở khoa học.
Thượng tá thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Lê, Bệnh viện Quân y 103 cho biết.
Có rất nhiều bệnh nhân ung thư đã tìm đến bác sĩ trong tình trạng bục dạ dày, xuất huyết, viêm loét dạ dày.
Thậm chí dạ dày đang có nguy cơ bị hủy hoại hoàn toàn.
Khi hỏi về tiền sử, các bệnh nhân cho biết đã tự ý chữa trị trước khi tìm đến bác sĩ.
Bác sĩ Nguyễn Lê mới tá hoảng khi biết rằng bệnh nhân nghe tin đồn có thể chữa khỏi ung thư bằng lá đu đủ.
Nên đã tự lấy về nhà đun nước uống hàng ngày.
Bệnh nhân với hy vọng sẽ làm cách này để chữa khỏi ung thư, không cần phải xạ trị, không hề tốn kém.
Tuy nhiên, bệnh thì chưa kịp khỏi thì đã thêm bệnh mới, sức khỏe thì giảm sút.
Và án tử dành cho bệnh nhân ung thư ngày càng đến gần hơn khi sử dụng lá đu đủ.
Tiến sĩ bác sĩ Đoàn Lực, Bệnh viện Ca Trung ương cũng cho biết thêm.
Tại bệnh viện cũng đã tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân bị tai biến nặng nề, thập tử nhất sinh ở giai đoạn cuối do.
Dùng các loại lá thuốc, trong đó có lá đu đủ.
Trước những thông tin nhiều bệnh nhân ung thư tự ý chữa bệnh bằng cách uống lá đu đủ.
Mà không chỉ đến bác sĩ có chuyên môn để thăm khám, chữa bệnh.
Chỉ đến khi bệnh đã ở giai đoạn muộn, không thể chữa trị mới đến bác sĩ đã khiến không ít người lo sợ.
Vậy, thực hư của việc sử dụng lá đu đủ để chữa bệnh ung thư là như thế nào?
Theo lương y Bùi Hồng Minh, Phó Chủ tịch Hội Đông y Ba Đình Hà Nội cho biết.
Quả thực, nếu phân tích các thành phần của lá đu đủ sẽ thấy.
Loại lá này có tác dụng chống lại sự phát triển của các khối u.
Tuy nhiên, việc sử dụng lá đu đủ để chữa bệnh ung thư, theo ông là chưa đủ cơ sở khoa học.
Lá đu đủ có những đặc tính chữa khối u, tuy nhiên việc khẳng định sử dụng lá đu đủ để chữa khỏi bệnh ung thư.
Nên đưa ra khuyến cáo cho mọi người rằng lá đu đủ chữa bệnh ung thư không phải là một thông tin chính xác.
Theo ông, lá đu đủ hỗ trợ một phần nào đó cho bệnh nhân ung thư.
Chứ không phải chỉ dựa vào lá đu đủ mà có thể chiến thắng được căn bệnh hiểm nghèo này.
Đồng quan điểm với lương y Bùi Hồng Minh, thượng tá thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Lê cũng cho biết thêm.
Nếu đúng là lá đu đủ có thể chữa rứt điểm được bệnh ung thư.
Thì nó đã được lựa chọn để làm thuốc chữa bệnh từ lâu lắm rồi.
Đúng là lá đu đủ có tác dụng hỗ trợ điều trị bệnh nhân ung thư.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải lưu ý rằng đây là hỗ trợ chứ không phải là chữa khỏi bệnh ung thư.
Lá đu đủ ở Việt Nam chưa có bằng chứng rõ ràng và giá trị chữa bệnh ung thư đến mức độ nào đó.
Đặc biệt, chưa có nghiên cứu cụ thể là lá đu đủ có thể chữa được bệnh ung thư nào.
Việc hiểu không đúng nghĩa có thể dẫn tới việc tự ý chữa bệnh, gây nên những hậu quả đáng tiếc cho người bệnh ung thư.
Tiến sĩ bác sĩ Đoàn Lực, Bệnh viện Ca Trung ương cũng cho biết.
Khoa tiếp nhận rất nhiều bệnh nhân bị tai biến nặng nề, thập tử nhất sinh giai đoạn cuối của bệnh ung thư.
Khai thác tiền sử thì đa phần những bệnh nhân này đều tự ý sử dụng các loại lá thuốc, thuốc nam, trong đó có lá đu đủ.
Tiến sĩ Lực cho biết thêm, hiện nay bệnh ung thư là một căn bệnh nguy hiểm, nếu phát hiện sớm và có khả năng điều trị kịp thời.
Ở giai đoạn muộn thì bác sĩ chỉ điều trị được triệu chứng.
Rất nhiều bệnh nhân đã bỏ qua thời gian vàng để điều trị và chữa chạy những thông tin không chính thống khoa học.
Khi bị ung thư, cần phải điều trị bằng các phương pháp tiên tiến đã được chứng minh.
Nếu muốn, có thể dùng thêm thuốc nam hoặc lá đu đủ để hỗ trợ giai đoạn điều trị, chứ không thể chữa khỏi bệnh.
Tuy nhiên, cần phải tuân thủ theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ, không được tự ý sử dụng thuốc hoặc lá đu đủ.
Đồng với những quan điểm trên, tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Việt Hương, Bệnh viện Ca Trung ương cũng cho biết.
Việc tự ý sử dụng những bài thuốc lan truyền trên mạng là rất nguy hiểm.
Có rất nhiều bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện nhưng đã tự ý bỏ về nhà điều trị theo các thầy làm bàm trên mạng.
Bác sĩ Hương cho biết, đến nay phương pháp điều trị ung thư vẫn là phẫu thuật, xạ trị, hóa trị và miễn dịch sinh học.
Hiện nay có rất nhiều phương pháp điều trị ung thư có thể bao gồm phẫu thuật, xạ trị, hóa trị, liệu pháp hormone, liệu pháp miễn dịch.
Nhưng thông thường, bác sĩ sẽ kết hợp những phương pháp trên đây để xây dựng kế hoạch điều trị phù hợp cho từng bệnh nhân.
Dựa vào đặc điểm của khối u cũng như lựa chọn của bệnh nhân, tỷ lệ sống thêm với những phương pháp điều trị sẽ khác nhau, đơn độc hay kết hợp sẽ tùy vào thể lực và chế độ sinh hoạt của bệnh nhân.
Dưới đây là một số liệu pháp đang được thực hiện để hỗ trợ điều trị ung thư bao gồm.
Phẫu thuật, đây là phương pháp điều trị ung thư thường được lựa chọn, có thể được chỉ định phẫu thuật kết hợp với các phương pháp khác.
Kích thước loại ung thư, vị trí khối u nguyên phát có thể giúp đánh giá khả năng phẫu thuật, kết quả điều trị.
Không còn chỉ định phẫu thuật triệt căn khối u nguyên phát đã có di căn.
Phương pháp thường được lựa chọn thứ hai điều trị ung thư đó là xạ trị.
Xạ trị còn có thể điều trị khỏi nhiều loại bệnh ung thư, đặc biệt là khi khối u còn khu trú và nằm hoàn toàn trong trường chiếu.
Xạ trị kết hợp với phẫu thuật cho ung thư đầu cổ, thanh quản hoặc cổ tử cung, hoặc kết hợp với hóa trị phẫu thuật, ung thư mô kết, ung thư vú, thanh quản, ung thư phổi hoặc trực tràng, giúp khả năng tăng chữa khỏi bệnh.
Tế bào ung thư có thể hình thành ở bất cứ đâu trong cơ thể, bao gồm cả cơ quan, xương và máu.
Ung thư được đặt tên với các bộ phận trên cơ thể và loại tế bào nơi khỏi phát bệnh.
Ví dụ, ung thư bắt đầu từ đầu vú được gọi là ung thư vú.
Ngay khi bệnh lây lan sang các bộ phận khác trong cơ thể vẫn được gọi là ung thư vú di căn.
Khả năng có thể lây truyền đến những bộ phận khác trong cơ thể khi các tế bào ung thư khác với tế bào bình thường.
Sự lây lan này được gọi là di căn.
Các tế bào ung thư có thể lây lan tới hạch bạch huyết hoặc những cơ quan liên quan đến cơ thể.
Hoặc gần đó gây ra những vấn đề khác đối với chức năng bình thường của cơ thể.
Một số loại ung thư phát triển và lây lan nhanh, một số loại là phát triển chậm hơn.
Có một số nhiều khả năng lây lan sang những bộ phận khác trong cơ thể.
Đối với hầu hết các loại ung thư, các xét nghiệm sẽ được thực hiện để kiểm tra mức độ của bệnh.
Bệnh đã phát triển bên ngoài hoặc ở nơi khởi phát hay chưa.
Và bệnh đã di căn sang những bộ phận khác trong cơ thể.
Hầu hết các loại ung thư được đưa vào một giai đoạn.
Từ giai đoạn 1 có nghĩa là ung thư chưa di căn.
Cho đến giai đoạn 4 có nghĩa là ung thư đã di căn tới những bộ phận khác trong cơ thể.
Ngoài ra còn có giai đoạn 0, có nghĩa là tế bào ung thư bị tổn thương.
Vẫn chỉ ở lớp tế bào nơi khởi phát bệnh.
Các tế bào ở giai đoạn không không phải là ung thư nhưng vẫn có thể trở thành ung thư vì chúng bị hỏng.
Hiện nay, các phương pháp điều trị ung thư phổ biến đó là phẫu thuật, dùng thuốc và xạ trị.
Đôi khi, nhiều phương pháp điều trị sẽ được sử dụng, tùy thuộc vào loại hay giai đoạn ung thư.
Phẫu thuật có thể được sử dụng loại bỏ một phần hoặc toàn bộ khối u ung thư.
Phẫu thuật có thể là phương pháp duy nhất cần thiết nếu ung thư chỉ ở một vị trí.
Hoặc có thể được sử dụng vào các phương pháp điều trị khác.
Xạ trị có thể được sử dụng để tiêu diệt hoặc làm chậm lại sự phát triển của tế bào ung thư.
Tại một vùng trong cơ thể.
Hầu hết việc điều trị bằng bức xạ giống như chụp X quang.
Đôi khi, bức xạ được sử dụng bằng cách đưa một nguồn phóng xạ vào bên trong.
Hoặc đến gần khối u để phát ra bức xạ.
Nhiều khi, thuốc cũng được sử dụng để diệt tế bào ung thư, làm chậm lại sự phát triển.
Một số loại thuốc sẽ được đưa vào tĩnh mạch qua kim tiêm.
Một số loại khác sẽ là thuốc viên dùng qua đường uống.
Và một số loại thậm chí có thể được dùng theo những cách khác.
Mỗi loại thuốc sẽ hoạt động theo những cách khác nhau.
Và đôi khi hoặc cả hai hoặc nhiều loại được sử dụng kết hợp điều trị bệnh ung thư.
Tuy nhiên, tất cả những loại thuốc này đều hoạt động trên khắp cơ thể, không chỉ ở một nơi.
Các loại thuốc được sử dụng để điều trị bệnh ung thư là hóa trị.
Liệu pháp nhằm mục tiêu, liệu pháp miễn dịch và liệu pháp nội tiết.
Phương pháp điều trị dành cho mỗi người sẽ dựa trên giai đoạn của bệnh và ung thư của họ.
Hiện nay, có rất nhiều loại ung thư có thể được điều trị thành công ở giai đoạn đầu.
Vì vậy, khi có những dấu hiệu hoặc nghi ngờ mắc bệnh ung thư.
Người bệnh cần phải đến cơ sở y tế để được thăm khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Tuyệt đối không được tự ý sử dụng thuốc hoặc theo những hướng dẫn trên mạng xã hội.
Dùng những liệu pháp dân gian để chữa bệnh khi chưa được kiểm chứng khoa học.